Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Pháp Edouard Philippe đã đến Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức tới Việt Nam từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 11 năm 2018.
Sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Edouard Philippe đã tiến hành hội đàm tại Văn phòng Chính phủ.
Tại buổi hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam Pháp đang phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực.
Và khẳng định quyết tâm chung làm sâu sắc các nội hàm của đối tác chiến lược Việt Nam Pháp, đáp ứng lợi ích và quan tâm chung của hai nước.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi tiếp xúc ở các cấp, nhất là cấp cao, đồng thời phát huy vai trò của các cơ chế điều phối.
Chỉ đạo hợp tác song phương trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, quốc phòng, khoa học công nghệ, văn hóa, giáo dục đào tạo.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hợp tác kinh tế tiếp tục là trụ cột ưu tiên trong quan hệ song phương và nhấn mạnh cần tăng cường hợp tác.
Thúc đẩy các dự án trọng điểm mà hai bên đang triển khai, cũng như trong việc tăng cường quan hệ Việt Nam Liên minh châu Âu.
Thủ tướng Pháp Edouard Philippe khẳng định Pháp ủng hộ việc sớm ký và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Cũng như cam kết duy trì hợp tác phát triển cho Việt Nam trong thời gian tới.
Hai bên cũng thống nhất tạo điều kiện khuyến khích cho doanh nghiệp hai nước tăng cường kết nối hợp tác kinh doanh đầu tư.
Trong các lĩnh vực Pháp có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như cơ sở hạ tầng, năng lượng, hàng không vũ trụ, y tế, khoa học công nghệ.
Truyền thông, ứng phó với biến đổi khí hậu, đô thị thông minh.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Pháp Edouard Philippe đã chứng kiến lễ ký.
Trao đổi các văn kiện, thỏa thuận hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực, trong đó có đào tạo, phát triển chính phủ điện tử.
Hợp tác y tế, ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, không gian, quản lý đô thị, cung cấp máy bay chở khách Airbus và năng lượng.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Thủ tướng Pháp Edouard Philippe.
Thủ tướng Pháp Edouard Philippe bày tỏ vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng Tổng Bí thư vừa được Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước.
Bày tỏ niềm vui được đến thăm Việt Nam, một đối tác quan trọng của Pháp ở châu Á.
Ngay trong năm đặc biệt kỷ niệm 45 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm ký kết quan hệ đối tác chiến lược.
Thủ tướng Edouard Philippe bày tỏ ấn tượng sâu sắc về sự phát triển mạnh mẽ và đầy sức sống của Việt Nam.
Cho rằng hai nước Việt Nam Pháp có mối quan hệ rất đặc biệt, gần gũi và gắn bó với nhiều phát triển tích cực trong những năm qua.
Bày tỏ mong muốn hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác hiệu quả trên các lĩnh vực trong thời gian tới.
Nhất là trong bối cảnh tình hình quốc tế đang có những diễn biến phức tạp và nguy hiểm.
Về phần mình, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Edouard Philippe.
Hoan nghênh việc hai bên đã phát huy hiệu quả và giữ đà quan hệ đối tác chiến lược thông qua nhiều cơ chế và hình thức hợp tác.
Cho rằng sự tin cậy chính trị và quan hệ hợp tác toàn diện trên các lĩnh vực giữa hai nước không những xuất phát từ nhu cầu khách quan.
Mà còn rất phù hợp với lợi ích căn bản của hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn coi Pháp là đối tác hàng đầu ở châu Âu cũng như trên thế giới.
Mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp tích cực để hiện thực hóa các thỏa thuận đã ký kết trên nhiều lĩnh vực trong thời gian qua.
Cùng nhau nỗ lực duy trì đà phát triển tích cực của quan hệ song phương.
Đồng thời tăng cường phối hợp với nhau tại các diễn đàn đa phương.
Cùng nhau đóng góp tích cực cho việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cũng trong chiều nay ngày 2 tháng 11.
Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Cộng hòa Pháp Edouard Philippe.
Đang có chuyến thăm chính thức nước ta theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội mong muốn hai bên sẽ tiếp tục phối hợp.
Làm sâu sắc hơn nữa nội hàm hợp tác nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Hoan nghênh sự hiện diện của hai chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt của Thượng viện.
Hạ viện Pháp và các nghị sĩ trong đoàn đại biểu Pháp thăm Việt Nam lần này.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng các nhóm nghị sĩ hữu nghị sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác.
Là cầu nối hữu nghị giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Về phần mình, nhấn mạnh vị trí đặc biệt quan trọng của Việt Nam đối với Pháp.
Và tình cảm sâu sắc giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Pháp.
Thủ tướng Edouard Philippe khẳng định tầm quan trọng của mối quan hệ giữa hai chính phủ.
Hai quốc hội, các địa phương và doanh nghiệp của hai nước.
Đồng thời nêu rõ Pháp có nguyện vọng tha thiết là cùng Việt Nam hướng tới tương lai.
Thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước lên tầm cao mới và mãi mãi tốt đẹp.
Chiều nay tại Cần Thơ, Thời báo Kinh tế Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Đã tổ chức hội thảo sản xuất và xuất khẩu gạo Việt Nam trong giai đoạn mới.
Nhằm giúp các doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu lúa gạo tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nhận diện thị trường, những thuận lợi cũng như là những khó khăn trong thời gian tới.
Tại hội thảo, các chuyên gia cũng nhìn nhận thời gian gần đây, xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Cũng gặp không ít rào cản, nhất là hàng rào phi thuế quan đã xuất hiện.
Tác động không nhỏ đến xuất khẩu gạo của Việt Nam và buộc các doanh nghiệp xuất khẩu gạo trong nước.
Phải đối mặt với sự cạnh tranh khốc liệt của các nước, nhất là Thái Lan, Ấn Độ, Bangladesh.
Cũng tại hội thảo, các chuyên gia cho rằng để tăng sức cạnh tranh đối với gạo Việt Nam xuất khẩu.
Trên thị trường thế giới, doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam phải củng cố vị thế.
Và khai thác hiệu quả các thị trường gần, thị trường truyền thống, trọng điểm, có nhu cầu phù hợp với điều kiện sản xuất.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC và Tập đoàn Tài chính Quốc tế.
Đã tổ chức hội nghị quốc tế lần thứ ba về chuỗi cung ứng tài chính với mục tiêu là chia sẻ nhiều thông tin.
Thiết thực cho các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ về khả năng tiếp cận các dịch vụ tài chính.
Tại hội thảo, các chuyên gia đánh giá các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa và khởi nghiệp.
Là nhân tố thúc đẩy sáng tạo, phát triển mạnh mẽ, có vị trí quan trọng trong việc định hình một nền thương mại mới.
Tuy nhiên, với nguồn lực tài chính hạn chế, quy mô doanh nghiệp nhỏ và dễ biến động theo thị trường.
Đã khiến nhiều ngân hàng dù có các chương trình hỗ trợ hấp dẫn như bao thanh toán ngược, chiết khấu.
Nhưng vẫn khó khăn, e ngại khi hỗ trợ các doanh nghiệp này.
Do đó, theo các chuyên gia, để tài trợ chuỗi cung ứng được bền vững và hiệu quả.
Các ngân hàng phải nâng cao hiểu biết, nhận thức và hiểu rõ hơn về tài trợ chuỗi để tư vấn cho các doanh nghiệp.
Quan trọng là ngân hàng phải phân tích được chu kỳ thương mại của doanh nghiệp.
Phải hiểu được nhu cầu của họ để từ đó đưa ra các giải pháp cho phù hợp với thực trạng hiện nay.
Đồng thời ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo vào hoạt động để giảm chi phí và thời gian cho chính các doanh nghiệp.
Vừa qua tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hà Tĩnh, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức khai mạc Liên hoan ca trù toàn quốc năm 2015.
Tham dự liên hoan có 13 đoàn nghệ thuật và 3 câu lạc bộ đến từ 13 tỉnh thành phố trong cả nước.
Liên hoan ca trù toàn quốc năm 2018 là dịp để tổng kết và đánh giá lại toàn bộ thành quả phục hưng ca trù.
Báo cáo thực trạng sức sống của ca trù hiện nay trong đời sống xã hội đương đại.
Qua đó khẳng định Việt Nam đã thực hiện đầy đủ và đạt được những kết quả thiết thực.
Như đã cam kết với UNESCO về sự nghiệp bảo vệ và phát triển giá trị của di sản văn hóa ca trù.
Kết quả của liên hoan sẽ là một cơ sở dữ liệu tiến tới thực hiện hồ sơ xin chuyển di sản ca trù.
Từ danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Sang danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Liên hoan ca trù toàn quốc năm 2018 sẽ diễn ra đến hết ngày 5 tháng 11.
Sau 2 tuần xét xử và nghị án.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Gây thiệt hại cho ngân hàng Đại Tín.
Theo đó đã bác kháng cáo và y án 30 năm tù đối với bị cáo Hứa Thị Phấn.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh nhận định lợi dụng việc nắm giữ 84,9.
Vốn điều lệ của ngân hàng Đại Tín.
Hứa Thị Phấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Mỹ.
Cố vấn cấp cao của Ngân hàng Đại Tín đã chi phối hội đồng quản trị, ban điều hành và hai chi nhánh.
Sài Gòn và Lam Giang để thực hiện mọi hoạt động trái pháp luật, phục vụ cho mục đích của mình.
Gây thiệt hại hơn 6.300 tỷ đồng cho ngân hàng Đại Tín.
Trên cơ sở các tình tiết vụ án đã được chứng minh, có đủ căn cứ kết luận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên bác kháng cáo, y án 30 năm tù đối với bị cáo Hứa Thị Phấn.
Buộc bị cáo bồi hoàn cho cb bank tổng số tiền đã chiếm đoạt là hơn 16 tỷ đồng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên bác kháng cáo của 10 bị cáo.
Của nguyên đơn dân sự và 15 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Biết ông đã có cuộc điện đàm rất tốt đẹp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Về bất đồng thương mại giữa hai nước cũng như là kế hoạch gặp nhau tại hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 dự kiến diễn ra vào cuối tháng này tại Hy Lạp.
Phát biểu trên Twitter, Tổng thống Donald Trump cho biết.
Ông vừa có một cuộc đối thoại dài và tốt đẹp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Trọng tâm là vấn đề thương mại.
Tổng thống Trump bày tỏ mong muốn gặp Chủ tịch Tập Cận Bình bên lề hội nghị thượng đỉnh G20.
Để có thể thảo luận sâu rộng về một số vấn đề khác.
Tổng thống Trump cho rằng Washington mong muốn tiếp tục mở rộng xuất khẩu sang Trung Quốc.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì liên lạc thường xuyên, trực tiếp giữa lãnh đạo hai nước.
Về phần mình, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thừa nhận.
Những bất đồng trong vấn đề thương mại đã gây bất lợi đối với các ngành kinh tế cũng như thương mại toàn cầu.
Vì vậy, Chủ tịch Trung Quốc cho rằng đội ngũ phụ trách kinh tế của hai nước cần tăng cường liên lạc.
Tiến hành tham vấn các vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Cũng như thúc đẩy một giải pháp chung có thể chấp nhận được đối với vấn đề thương mại và kinh tế song phương.
Cố vấn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết thi thể của nhà báo Jamal Khashoggi đã bị tiêu hủy.
Sau khi ông này bị sát hại và phân xác bên trong lãnh sự quán Ả Rập Xê Út ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ cách đây một tháng.
Theo cố vấn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Yasin Aktay, thi thể của nhà báo Khashoggi đã bị phi tang bằng cách tiêu hủy.
Điều này trùng khớp với thông tin của một quan chức Thổ Nhĩ Kỳ đã nói với tờ báo Washington Post.
Nơi nhà báo Khashoggi làm cộng tác viên rằng nhà chức trách đang điều tra theo hướng thi thể của ông Khashoggi bị tiêu hủy trong dung dịch acid.
Trước đó, trưởng công tố Thổ Nhĩ Kỳ Yafan Fidan đã xác nhận rằng nhà báo Khashoggi bị siết cổ ngay khi vừa bước vào lãnh sự quán.
Sau đó bị phân xác và tiêu hủy theo kế hoạch được sắp xếp trước.
Trong một diễn biến khác liên quan, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tuyên bố cần thêm vài tuần trước khi có đủ bằng chứng.
Để áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với những kẻ đã gây ra cái chết của nhà báo Khashoggi.
Tổng thống đắc cử Brazil Jair Bolsonaro tuyên bố sẽ chuyển đại sứ quán nước này tại Israel từ Tel Aviv tới Jerusalem.
Phát biểu với báo giới.
Ông Bolsonaro khẳng định ông không thấy có vấn đề gì trong việc chuyển đại sứ quán của nước này đến Jerusalem. Questão da embaixada, quem decide a capital? Se o Brasil mudar a capital para o Rio de Janeiro, mudou
Theo ông, đây là vấn đề đã được nêu rõ trong chiến dịch tranh cử của mình.
Ông Bolsonaro sẽ chính thức nhậm chức Tổng thống Brazil kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Nếu quyết định trên được thực hiện, Brazil sẽ là quốc gia lớn nhất ở khu vực Mỹ Latin đưa ra quyết định chuyển đại sứ quán từ Tel Aviv tới Jerusalem.
Sau quyết định tương tự gây tranh cãi của Mỹ, Guatemala và Paraguay hồi tháng 5 năm nay.
Vấn đề quy chế của thành phố Jerusalem từ lâu.
Đã trở thành chủ đề đặc biệt nhạy cảm và là trung tâm xung đột Israel Palestine.
Israel chiếm đóng khu vực Đông Jerusalem trong cuộc chiến năm 1967.
Sau đó sáp nhập vùng đất này và tuyên bố toàn bộ thành phố Jerusalem là thủ đô không thể chia cắt của Israel.
Cộng đồng quốc tế không công nhận chủ quyền của Israel đối với Đông Jerusalem.
Trong khi người Palestine luôn xác định Đông Jerusalem là thủ đô của nhà nước Palestine trong tương lai.
Viện Khoa học Cuba vừa kêu gọi tiến hành một cuộc họp khoa học quốc tế mở rộng.
Nhằm thảo luận về các triệu chứng sức khỏe của các nhà ngoại giao Mỹ từng làm việc tại La Habana.
Tại cuộc họp này, các nhà khoa học của Cuba, Canada và một số nước khác cũng sẽ tham dự để làm rõ vấn đề.
Viện Khoa học Cuba khẳng định các chuyên gia Cuba chưa từng được phép tiếp cận các bệnh nhân người Mỹ.
Để góp phần vào cuộc nghiên cứu đa ngành và đa quốc gia.
Trên cơ sở một loạt các triệu chứng nhưng lại thiếu bằng chứng về tác hại.
Và với một bản kết luận y khoa duy nhất được Washington cho phép công bố.
Không thể kết luận một cách khoa học rằng các bệnh nhân trên đã bị tấn công bởi một thực thể hay một cá nhân bên ngoài nào.
Từ tháng 8 năm ngoái, Bộ Ngoại giao Mỹ đã ra thông báo về việc các nhân viên ngoại giao.
Tại đại sứ quán ở La Habana gặp phải một loạt sự cố về sức khỏe mà Washington cho rằng.
Do các cuộc tấn công bằng sóng âm. Mỹ sau đó đã rút phần lớn nhân viên ngoại giao về nước.
Cũng như quyết định trục xuất 17 nhà ngoại giao Cuba khỏi Mỹ.
thân ái chào tạm biệt